Tỉnh Thanh Hóa đã tổ chức triển lãm Thanh Hóa xưa và nay.
Một trong những điểm nhấn quan trọng trong chuỗi các hoạt động kỷ niệm 990 năm Thanh Hóa.
Triển lãm được trưng bày dọc hai bên đại lộ Lê Lợi, được trang hoàng rực rỡ cờ hoa.
Cùng với rất nhiều banner, khối hộp, giá treo chữ A giới thiệu hình ảnh về Thanh Hóa xưa và nay theo tiến trình lịch sử.
Khu triển lãm chính trong sự kiện lần này được tổ chức tại Trung tâm Triển lãm Hội chợ tỉnh Thanh Hóa.
Mỗi gian trưng bày tại đây đại diện cho một huyện với các hình ảnh, tư liệu, cổ vật đặc trưng nhất của từng địa phương.
Với trên 4 hình ảnh, tư liệu, hiện vật và cổ vật.
Triển lãm sẽ kéo dài đến hết ngày chín tháng 5.